Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo tham vấn chiến lược phát triển lâm nghiệp Việt Nam giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Mục tiêu của chiến lược phát triển lâm nghiệp Việt Nam giai đoạn tới sẽ tập trung vào thiết lập, quản lý, bảo vệ và sử dụng bền vững đất rừng được quy hoạch.
Đảm bảo song song hai mục tiêu bảo tồn thiên nhiên và mục tiêu phát triển kinh tế lâm nghiệp.
Cụ thể đến năm 2030 sẽ tăng và duy trì tỷ lệ che phủ rừng ổn định ở 43%, giá trị xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản ngoài gỗ đạt 23 đến 25 tỷ USD.
Sản lượng gỗ khai thác trong nước đạt trên 63 triệu mét khối một năm, thu tiền dịch vụ môi trường rừng đạt trên 4.000 tỷ đồng một năm.
Bên cạnh đó, chiến lược sẽ tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, nâng cao năng lực làm chủ rừng.
Cũng như đáp ứng được nhu cầu nguồn nhân lực chất lượng cao.